Điều này thì đòi hỏi các cơ quan chức năng phải nắm bắt xu thế, quản lý chặt chẽ để không xảy ra những hậu quả đáng tiếc về an ninh trật tự cũng như là thất thu thuế của nhà nước.
Và những thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.